Do vụ việc đã được chuyển sang cơ quan tiến hành tố tụng hình sự, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã hủy một phần quyết định truy thu và phạt thuế Asanzo xuống còn hơn 47 tỷ đồng.
So với quyết định xử lý vi phạm cũ thì số tiền Asanzo phải nộp đã giảm gần 21 tỷ đồng.
Lý do dẫn đến việc hủy bỏ một phần quyết định xử phạt này do Asanzo có hành vi vi phạm, có dấu hiệu tội phạm và đã được Cục Thuế thành phố chuyển qua cơ quan điều tra để tiến hành tố tụng theo quy định.
Sau đó tòa án sẽ quyết định mức xử phạt theo quy định của luật hình sự. Điều này nhằm đảm bảo một hành vi vi phạm không bị xử phạt hai lần, vừa hành chính vừa hình sự.
Sau khi điều chỉnh quyết định xử phạt, tổng số tiền thuế truy thu phạt với Asanzo còn hơn 47,6 tỷ đồng.
Cơ quan thuế hủy bỏ khoản phạt 1,5 lần thuế giá trị gia tăng với số tiền tương ứng là 6,29 tỷ đồng đối với hành vi không xuất hóa đơn khi bán hàng hóa trốn thuế giá trị gia tăng theo quy định.